Cùng với học sinh, sinh viên cũng được dự kiến trở lại trường học.
Như vậy, các khu cách ly và ký túc xá sẽ được trả lại cho sinh viên sinh hoạt trong quá trình học tập.
Để giải quyết vấn đề này, các khu quân sự sẽ được trưng dụng làm khu cách ly.
Đảm bảo được việc cách ly số lượng lớn, chuẩn bị sẵn sàng các biện pháp dự trù.
Ứng phó để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh hiệu quả trong thời gian sắp tới.
Trong đầu tháng 5, học sinh sinh viên ở tp hcm có thể học tập trở lại cùng với các biện pháp.
Nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe trong trường học.
Song song với đó, các bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng chống dịch đối với các cơ sở giáo dục.
Cũng đã được ban hành cùng với các bộ tiêu chí đánh giá an toàn mới như ngành y tế, du lịch.
Giao thông vận tải, hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Nhằm đảm bảo không ngừng nâng cao mức an toàn sức khỏe ở cộng đồng.
Tuy nhiên, chính quyền vẫn lo ngại làn sóng nhiễm bệnh thứ hai sau đợt giãn cách xã hội.
Chính vì vậy, cần phải kiên quyết trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Người dân vẫn cần phải ý thức thực hiện các yêu cầu chỉ đạo, không nên chủ quan trong thời gian sắp tới.
Trong thời gian học sinh nghỉ học do dịch bệnh Covid-19 chưa thỏa đáng.
Phụ huynh học sinh trường quốc tế.
Úc IAS Sài Gòn đã gửi đơn cầu cứu lên Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cùng với các đơn vị liên quan.
Trong đơn, các phụ huynh nêu trong thời gian học sinh học online ở nhà.
Các phụ huynh đã bỏ ra rất nhiều thời gian và công sức để hỗ trợ nhà trường trong việc dạy và học.
Từ thực tế, phụ huynh nhận thấy phương pháp dạy và học online mà nhà trường đang triển khai.
Đơn thuần là phương pháp giao bài và nộp bài trực tuyến.
Đặc biệt đối với bậc mầm non và lớp 1, lớp 2, các bé chưa biết sử dụng máy tính.
Thì việc học online gần như vô nghĩa.
Mặc dù có nhiều bất cập và tính hiệu quả kém của phương pháp học online mà trường AES đang sử dụng.
Nhưng nhà trường không nhìn nhận đúng đắn về điều này.
ngày sáu tháng bốn nhà trường ra thông báo về đóng học phí năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Nhưng không hề đề cập đến việc hoàn trả học phí trong thời gian học sinh học online. Thì đề nghị nhà trường tổ chức một cuộc đối thoại để cho mọi người được nói ra tiếng.

chứ là ngày nay nhà trường đã tổ chức một cuộc đối thoại để cho mọi người được nói ra tiếng nói của mình
nhà trường đã tổ chức một cuộc đối thoại để cho mọi người được nói ra tiếng nói của mình